Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Bạch Đình Kế.
Sinh năm 1982, ngụ xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, hiện đang bỏ trốn.
Đối tượng này được xác định là chủ mưu vụ hủy hoại hơn 10 hectare rừng thông.
Tiểu khu 292 thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà.
Ngày 31 tháng 5, cơ quan chức năng của tỉnh Lâm Đồng đã đọc lệnh khám xét nhà riêng của Bạch Đình Kế.
Tại xã Tân Hà, huyện Lâm Hà.
Đối tượng được cho là chủ mưu vụ hủy hoại rừng thông quy mô lớn tại xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà.
Gây xôn xao dư luận. Hiện đối tượng đang bỏ trốn.
Cùng ngày, cơ quan chức năng dẫn giải ba đối tượng liên quan đã bị khởi tố bắt tạm giam trước đó.
Đến hiện trường để thực hiện hành vi hủy hoại, đầu độc rừng thông.
vụ hủy hoại rừng thông được phát hiện ngày hai mươi sáu tháng bốn
Theo thống kê, có 3.456 cây thông ba lá 17 năm tuổi trên diện tích hơn 10 hectare.
Bị các đối tượng khoan lỗ vào thân và đổ hóa chất khiến cây thông héo úa không thể phục hồi.
Lâm sản thiệt hại gần 239 mét khối, định giá thiệt hại gần 800 triệu đồng.